Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, ngày 28 tháng 7 năm 1929, ngày 28 tháng 7 năm 2019, sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu Chủ tịch Công đoàn cơ sở tiêu biểu năm 2019 và cán bộ công đoàn nhận giải thưởng Nguyễn Văn Linh.
Cùng dự còn có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, các đồng chí lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cách đây 90 năm, ngày 28 tháng 7 năm 1929, tại số nhà 15 phố Hàng Nón, Hà Nội đã diễn ra đại hội thành lập Tổng công hội Đỏ Bắc Kỳ.
Đây là sự kiện trọng đại, đánh dấu mốc son trói lọi trong lịch sử phong trào công nhân và công đoàn Việt Nam.
Trải qua 90 năm hình thành và phát triển, được Đảng ta và Bác Hồ lãnh đạo, rèn luyện, giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn Việt Nam luôn gắn liền với những chặng đường vẻ vang của dân tộc.
Tổ chức Công đoàn Việt Nam luôn gắn bó máu thịt với giai cấp công nhân, đồng hành với dân tộc, với Đảng Cộng sản Việt Nam.
Luôn là lực lượng nòng cốt đi đầu cùng với nhân dân cả nước lập nên những trang sử vẻ vang, xứng đáng là tổ chức chính trị xã hội của giai cấp công nhân.
Giai cấp tiên phong lãnh đạo mọi thời kỳ cách mạng.
Phát huy truyền thống cách mạng vẻ vang của giai cấp công nhân và công đoàn Việt Nam.
Trong thời gian qua, mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức, song cán bộ, đoàn viên công đoàn và người lao động cả nước đã nêu cao ý chí tự lực tự cường.
Năng động, sáng tạo, quyết tâm vượt qua mọi khó khăn thách thức, đoàn kết, tổ chức thực hiện có hiệu quả các chương trình hành động của tổ chức công đoàn.
Đóng góp tích cực vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.